Sử dụng tàu cá đò chở khách du lịch câu cá câu mực đêm trên Vịnh Hạ Long.
Sử dụng ngư lưới cụ, cấm khai thác thủy sản trong vịnh.
Và những hành vi này thì không chỉ vi phạm pháp luật mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Mất trật tự an toàn giao thông trên biển.
Thực hiện chỉ đạo của Tỉnh ủy, UBND tỉnh Quảng Ninh, Công an thành phố Hạ Long.
Đang tăng cường tuần tra quyết liệt xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Vịnh Hạ Long, 21 giờ, giữa đêm mênh mông biển nước, không đăng ký đăng kiểm.
Không thiết bị cứu sinh cứu đắm, nhưng phương tiện này vẫn chở 6 du khách câu mực đêm trên vịnh.
Thấy có rất là nhiều nên là bọn em cũng đú theo cái trend đấy, bọn em gọi là đi giải trí một chút thôi. Hay là đi trên phương tiện này là đảm bảo an toàn phải mặc áo phao rồi chứ. Vâng, Rồi, em có áo phao. Áo phao nhưng qua thì ai mặc đâu. Không em. Ở Quảng Yên cái tháng vừa qua ấy, là do dông lốc mà 4 người đi trên cái đò nhá, mà do không mặc áo phao nên là dông lốc mà bị sự cố là chết cả 4. Vâng, em biết rồi. Theo cơ quan chức năng, mặc dù là hành vi trái phép, nhưng hiện nay không khó để tìm thấy các quảng cáo.
Về các tour câu cá, câu mực đêm trên Vịnh Hạ Long bằng xuồng, đò, tàu cá.
Để trốn tránh sự kiểm tra xử lý của cơ quan chức năng, lợi dụng tuyến bờ.
các đối tượng tổ chức các cơ quan chức năng các đối tượng tổ chức các cơ quan chức năng
Hoạt động trái phép này thường xuyên thay đổi vị trí đón trả khách dọc từ khu vực phường Tuần Châu, Hùng Thắng.
Về tới khu vực Cái Xà Cong.
Một số khác bố trí chim mồi theo dõi, khi phát hiện có lực lượng tuần tra.
Sẽ nhanh chóng báo cho các đối tượng khác tạm dừng hoạt động.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Hạ Long tăng cường công tác nắm tình hình, tuần tra kiểm soát.
Tập trung vào tuần tra kiểm soát trong vùng lõi Vịnh Hạ Long.
Cũng như các vùng đệm để kịp thời ngăn chặn, bắt giữ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thứ hai nữa là tập trung vào cái giờ cao điểm, ví dụ như vào ban đêm, vào sáng sớm cũng như là các cái ngày nghỉ cuối tuần.
Từ đầu năm đến nay, qua kiểm tra, Công an thành phố Hạ Long đã phát hiện, xử lý 12 phương tiện.
Chở khách du lịch trái phép trên Vịnh Hạ Long, trong đó có 7 phương tiện chở người đi câu mực trái phép.
Qua kiểm tra, hầu hết phương tiện vi phạm đều không có đăng ký đăng kiểm.
Không đảm bảo an toàn kỹ thuật vệ sinh môi trường.
Cũng qua công tác tuần tra, lực lượng công an đã phát hiện xử lý 30 phương tiện khai thác thủy sản trái phép.
Trong vùng lõi Vịnh Hạ Long bằng các ngư lưới cụ cấm, đã khởi tố hai vụ, hai đối tượng.